Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội phối hợp với Chi hội Tán trợ Chữ thập đỏ tình người và Ủy ban Nhân dân huyện Ứng Hòa đã khởi công hơn 150 nhà ở chữ thập đỏ cho các hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn huyện với tổng kinh phí trên 6 tỷ đồng.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực hưởng ứng tháng nhân đạo năm 2019 được Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội phát động. Năm 2019, huyện Ứng Hòa là huyện đầu tiên trên địa bàn thành phố được lựa chọn để giải quyết vấn đề nhà ở cho người nghèo.
hội chữ thập đỏ tp hà nội phát động
Tăng cường sự gắn kết giữa xã hội và củng cố sức mạnh toàn dân tộc. Với phương châm vì mọi người ở mọi nơi của Hội Chữ Thập Đỏ thì chúng tôi đến tận nơi từng nhà để chúng tôi không những là chỉ trợ giúp mà còn khơi lên cái tinh thần nhân ái, đùm bọc của gia đình, của họ hàng, của bà con lối xóm để cùng chung sức để giúp đỡ cho những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Để hoàn thành mục tiêu xây dựng nhà ở chữ thập đỏ lần này, ngoài nguồn kinh phí của chi hội tán trợ chữ thập đỏ tình người, còn có các doanh nghiệp, nhà hảo tâm cùng chung tay góp sức hỗ trợ những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Thì trong thời gian vừa qua thì các hoạt động nhân đạo.
Của chúng tôi triển khai thì đã nhận được cái sự tin tưởng của các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm để từ đó họ yên tâm khi mà cùng đồng hành với Hội Chữ thập đỏ để tổ chức các hoạt động nhân đạo.
Cùng với đó thì chính cái việc mà làm giáo dục được cái giá trị nhân đạo để cho mọi người thấy được cái việc làm nhân đạo nó có ý nghĩa như thế nào.
Thì là mọi người sẽ tham gia một cách tự nguyện và nhờ đó thì ngày càng có nhiều người cùng chung tay với Chữ Thập Đỏ để tổ chức các hoạt động nhân đạo giúp đỡ cho những người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Chúng tôi cũng đang đặt quyết tâm là Ứng Hòa là điểm khởi đầu.
Để lan tỏa việc xây dựng nhà cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Sau huyện Ứng Hòa thì chúng tôi sẽ tiến hành khảo sát tất cả các hộ mà cần có nhu cầu về nhà ở trên địa bàn thành phố.
Để từ đó phối hợp với Chi hội Tán trợ Chữ Đỏ Tình Người cùng với các cơ sở hội của chúng tôi và các nhà hảo tâm để chung tay xóa những cái ngôi nhà tạm, nhà dột nát như thế này.
Thông qua chương trình ý nghĩa lần này, Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội mong muốn toàn thể nhân dân tích cực hưởng ứng chương trình trợ giúp người nghèo.
Tham gia nhiều hoạt động thiết thực, góp phần cùng Đảng, Nhà nước phấn đấu để không ngừng nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của người có công và những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.